Tối ngày 30 tháng 5, nguồn tin của phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống cho biết.
Bệnh nhân LTS, 47 tuổi, sau khi được chuyển từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị và Bệnh viện Trung ương Huế đã tử vong.
Trước đó khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị đã tiếp nhận bệnh nhân S vào viện trong tình trạng bất tỉnh.
Với chẩn đoán mất nước, sốc nhiệt dẫn tới tổn thương đa cơ quan, tổn thương não không hồi phục, nguy cơ tử vong cao.
Bác sĩ Hoàng Ngọc Huỳnh, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị cho biết.
Lúc tiếp nhận, các bác sĩ đã tập trung hỗ trợ tối đa cho bệnh nhân.
Sau khi tiến hành cấp cứu, mạch của bệnh nhân đã đập trở lại và phải thở máy.
Khoảng 16 h 30 cùng ngày, bệnh nhân được chuyển tới khoa cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế trong tình trạng hôn mê sâu do sốc nhiệt.
Các bác sĩ đã tiến hành cấp cứu ngưng tim cho bệnh nhân, tuy nhiên không thành công.
Được biết, ông S tham gia đoàn đi của ông Thích Minh Tuệ cách đây 3 ngày.
Khi đoàn di chuyển qua địa bàn thị trấn Ái Tử, huyện Triệu Phong, Quảng Trị.
Ông đã bị ngất xỉu và được chuyển tới bệnh viện để cấp cứu.
Những ngày gần đây, trên các trang mạng xã hội đã phát tán lan truyền nhiều hình ảnh về một người tự xưng là Thích Minh Tuệ.
Trang phục mang hình thức như tu sĩ Phật giáo, đi bộ từ Nam ra Bắc, rồi từ Bắc vào Nam.
Thu hút sự quan tâm của đông đảo dư luận xã hội.
Theo các chuyên gia y tế, việc sốc nhiệt vì gắng sức dưới trời nắng nóng của mùa hè rất dễ xảy ra khi vận động cường độ cao.
Nhiệt độ ngoài trời càng cao, nhiệt độ bên trong cơ thể cũng dễ dàng tăng cao nếu không có biện pháp làm mát như bổ sung nước, dội nước lên người.
Sốc nhiệt thường kéo theo dối loạn về hệ thần kinh trung ương.
Vì vậy, người bị sốc nhiệt có thể có biểu hiện mất định hướng, mất nhận thức, hôn mê và co giật.
Không chỉ vậy, sốc nhiệt còn có thể dẫn tới tổn thương đa cơ quan, nội tạng gan và thận.
Tăng lên quá cao. Trong thời tiết mùa hè nắng nóng, các hiện tượng say nắng, sốc nhiệt hoàn toàn có thể xảy ra, đặc biệt đối với những người phải thường xuyên làm việc và hoạt động ngoài trời, trong đó có cả người đi bộ.
Nếu thường xuyên đi bộ dưới trời nắng nóng, cơ thể sẽ phải học cách thích nghi dần dần.
Nếu ra đột ngột hoặc hoạt động gắng sức trong một thời gian dài sẽ dẫn tới hiện tượng sốc nhiệt.
Để giúp cơ thể có thể thích nghi nhanh chóng hơn nên chọn thời gian thích hợp và tập luyện dần dần.
Đối với những người bình thường, cần phải tuân thủ đảm bảo các nguyên tắc sau đây khi đi bộ cũng như tập luyện.
Cần phải uống đủ nước. Mất nước là một trong những nguyên nhân chính gây ra các rủi ro khi tập luyện.
Do đó, hãy uống đủ nước để có thể bảo vệ cơ bắp, sức khỏe khi chơi thể thao, tránh dùng quá nhiều nước ngọt, nước có ga, cà phê và trà giải khát.
Nên bổ sung các chất điện giải. Các rủi ro về sức khỏe khi trời nắng nóng có thể do thiếu hụt natri và kali.
Vì vậy, hãy phòng tránh để có thể thay thế nước uống thông thường bằng các loại nước cung cấp bổ sung các chất điện giải.
Hoặc có thể ăn chuối vì chuối cũng có chứa rất nhiều kali.
Nên tăng cường cung cấp vitamin cho cơ thể.
Các nghiên cứu cũng đã chỉ ra rằng các loại vitamin và các khoáng chất bao gồm vitamin B, D, E, magie và kẽm có tác dụng làm giảm nguy cơ bị say nắng, say nóng, chuột rút.
Khi tập luyện dưới trời nắng nóng hoặc đi bộ dưới trời nắng nóng cũng cần phải làm nóng và làm nguội các cơ.
Đối với những người bình thường.
Cần phải nghỉ ngơi đúng cách, tránh thay đổi nhiệt độ đột ngột.
Đặc biệt đi bộ trong một thời gian dài có thể dẫn tới tình trạng sốc nhiệt.
Theo các chuyên gia y tế, ánh nắng mặt trời nhất là vào mùa hè và sức nóng là hai yếu tố nguyên nhân vật lý có thể gây ra những stress đối với cơ thể.
Say nóng, say nóng và sốc nhiệt có thể xuất hiện ở ngoài trời, trong hầm lò, trong nhà, trong buồng bệnh, trong toa xe và trên ô tô.
Rất nhiều người coi nhẹ việc say nắng, say nóng và sốc nhiệt.
Nhưng nó không chỉ có biểu hiện mệt mỏi, hoa mắt chóng mặt mà còn có thể gây ra đột quỵ, xuất huyết não.
Nếu không được xử trí kịp thời sẽ để lại di chứng về thần kinh, không thể phục hồi và có thể dẫn tới tử vong.
Các dấu hiệu và triệu chứng sốc nhiệt bao gồm.
Nhiệt độ cơ thể tăng cao từ 40 độ C trở lên là dấu hiệu chính của sốc nhiệt.
Trạng thái tinh thần hoặc hành vi bị thay đổi, mất ý thức, lú lẫn, kích động, nói lắp, mê sảng, co giật và hôn mê.
Khi bị sốc nhiệt do thời tiết nóng bức, da sẽ có cảm giác nóng và khô khi chạm vào.
Tuy nhiên, trong cơn sốc nhiệt do tập thể dục quá mức, da cũng có thể cảm thấy khô và hơi ẩm.
Có thể cảm thấy buồn nôn và nôn.
Da hường đỏ cũng có thể là tái nhợt.
Thở nhanh và nông, nhịp tim rất nhanh, đau đầu, đau bụng, chuột rút cơ bắp.
Trong trường hợp nếu gặp người có dấu hiệu sốc nhiệt, hãy nhanh chóng làm mát nạn nhân khi chờ xe cấp cứu đến.
Đưa nạn nhân vào bóng mát hoặc trong nhà.
Cởi bỏ quần áo, cho bệnh nhân nằm và nâng cao chân.
Làm mát bằng mọi cách.
Ngâm trong nước, mở vòi nước làm ướt.
Lau bằng nước mát hoặc có thể chườm khăn lạnh hoặc vải ướt.
Cần phải giữ cho bệnh nhân bình tĩnh và uống từng ngụm nước lạnh trong khi chở xe cấp cứu đến.
Sốc nhiệt hay say nắng có thể xảy ra chỉ trong vòng vài phút và có thể dẫn tới hậu quả rất nghiêm trọng.
Nếu không được xử trí kịp thời, người bệnh có thể để lại di chứng thần kinh không thể hồi phục.
Và tổn thương đa cơ quan có thể dẫn tới tử vong.
Đây là một tình trạng thân nhiệt nghiêm trọng trên 40 độ C.
Bên cạnh đó, sốc nhiệt là những hiện tượng thường gặp trong mùa hè nắng nóng.
Đặc biệt là vào những ngày nóng cao điểm, nhiệt độ tăng đột ngột.
Quay trở lại với hiện tượng mạng sư thầy Thích Minh Tuệ.
Những ngày gần đây, trên các trang mạng xã hội đã phát tán lan truyền rất nhiều hình ảnh.
Về một người tự xưng là Thích Minh Tuệ, trang phục mang hình ảnh tu sĩ Phật giáo.
Đi bộ từ Nam ra Bắc rồi từ Bắc vào Nam, thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội.
Ông Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú, sinh năm 1981.
Tại xã Kỳ Văn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Ông Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trước đây, ông Thích Minh Tuệ cũng đã ba lần đi bộ theo hình thức thực hành.
Phương pháp tu tập hạnh đầu đà.
Ông đã đi bộ từ Nam ra Bắc và ngược lại nhưng không thu hút sự quan tâm của nhiều người.
Tuy nhiên, lần thứ tư này, hành trình của ông Thích Minh Tuệ.
Đã thu hút sự quan tâm của đông đảo người dân.
Có cả thời điểm lên tới hàng trăm người đi theo ông.
Làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự và giao thông trên các địa bàn.
Trong đoàn đi có các tín đồ Phật tử, có những người hiếu kỳ.
Và những nhóm tiktoker, youtuber quay clip live stream.
Đăng tải trên các nền tảng mạng xã hội đã tạo nên hiện tượng Thích Minh Tuệ.
Thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội và có nhiều bình luận theo các chiều hướng khác nhau.
Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trước đây, ông Thích Minh Tuệ đã ba lần đi bộ theo hình thức thực hành.
Phương pháp tu tập hạ đầu đà từ miền Nam ra miền Bắc và ngược lại.
Nhưng không thu hút được sự quan tâm của nhiều người.
Tuy nhiên lần thứ tư này, hành trình của ông Thích Minh Tuệ.
Đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo người dân.
Có thời điểm lên tới hàng trăm người đi theo làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Và giao thông trên các địa bàn.
Trong đoàn đi có tín đồ Phật tử, cũng có những người hiếu kỳ.
Đăng tải trên các trang mạng xã hội tạo nên hiện tượng Thích Minh Tuệ.
Thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội và có nhiều bình luận.
Theo các chiều hướng khác nhau.
Từ thực tế đó, Ban Tôn giáo Chính phủ đề nghị Ban, Phòng Tôn giáo.
Sở Nội vụ các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Quan tâm tham mưu Sở Nội vụ báo cáo về Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thanh chỉ đạo các sở, ngành chức năng quan tâm.
Khi ông Thích Minh Tuệ tới địa bàn để không xảy ra tình trạng tập trung đông người.
Từ đó gây cản trở và ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Gây phức tạp về an ninh trật tự, đặc biệt không để các thế lực xấu lợi dụng.
Xúi dục, lôi kéo gây mất đoàn kết tôn giáo và vi phạm pháp luật.
Đồng thời, trao đổi với Giáo hội Phật giáo Việt Nam ở địa phương.
Hướng dẫn tăng ni Phật tử tu học theo đúng chính pháp của Đức Phật.
Tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo và cách tu hành của mọi người.
Nhưng cần phải đảm bảo việc thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, Ban Tôn giáo Chính phủ cũng lưu ý trong việc thông tin tuyên truyền.
Để quân chúng nhân dân, tăng ni Phật tử và nhân dân hiểu về chính sách tôn trọng tín ngưỡng của tôn giáo.
Về cách thức tu hành của Phật giáo, không cản trở làm ảnh hưởng đến việc tu học của chính pháp.
Cùng với đó, vận động chức sắc, tín đồ, quân chúng nhân dân không tập trung đông người ở nơi công cộng.
Gây cản trở, ách tắc giao thông và an ninh trật tự trên địa bàn.
Cần phải chủ động cung cấp thông tin, định hướng dư luận.
Không để các nhóm đối tượng thiếu thiện trí có cơ hội lợi dụng tuyên truyền, kích động gây mất ổn định xã hội.
Trong văn bản của mình cùng ngày, Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã đề cập đến những quan ngại.
Về việc những người thiếu thiện trí lợi dụng hình ảnh của sư Minh Tuệ.
Dù theo giáo hội và cả sư Minh Tuệ, ông không nhận mình là nhà sư, chỉ nhận là người học tu.
Tuy nhiên cũng cần phải công bằng và thấu đáo, việc hình ảnh của sư Minh Tuệ được lấy ra so sánh.
Với một số nhà sư gây dư luận bất lợi, khởi nguồn từ những điều không hay.
Về những nhà sư này được lan truyền bấy lâu nay.
Giá mà giáo hội cùng với yêu cầu cơ quan chức năng quan tâm và xử lý những người làm mất uy tín giáo hội.
Cũng có văn bản nhận định, đánh giá và chấn chỉnh tình trạng giảng pháp của một số nhà sư gần đây.
Khi giải thích về cúng dường, phước báu, quả báo.
Nhiều ý kiến cho rằng những phát biểu đó có xu hướng dẫn dụ cúng dường.
Có màu sắc mê tín, ngầm ý đe dọa quả báo, dùng những lợi lạc vật chất ở thì tương lai để lôi kéo cúng dường.
Điều đó ảnh hưởng đến sự thanh cao của Phật giáo và ảnh hưởng đến uy tín của giáo hội, uy tín của người tu hành nói chung.
Có thể nêu ra hàng loạt ví dụ rằng liên tục trong một thời gian rất nhiều năm nay.
Có những người trong giáo hội đã giảng pháp và có dấu hiệu lan truyền sự mê tín.
và có dấu hiệu làm cho người khác nghe sợ hãi quả báo.
Nhằm mục đích tăng sự thu hút cúng dường hoặc là dụ công chúng bằng những quyền lợi vật chất.
Giáo hội cũng đã chấn chỉnh những việc mê tín và tư tưởng thực dụng ấy, nhưng hình như là chưa đủ mạnh mẽ.
Có thể có những người có ý đồ xấu luôn luôn muốn làm mất uy tín của giáo hội và ảnh hưởng đến lợi ích của dân tộc và đất nước.
Họ lợi dụng việc học tu khổ hạnh của ông Thích Minh Tuệ.
Nhưng một phần khách quan ảnh hưởng đến uy tín của giáo hội là do người khác so sánh về việc hành xác.
Tu khổ hạnh của ông Minh Tuệ với những hình ảnh không hay của một thiểu số nhà sư.